Hiệu quả. Tuy nhiên, không nên ăn quá nhiều sầu riêng vì sẽ gây nóng trong người, dễ sinh mụn nhọt.
Với hàm lượng đường cao, người bị huyết áp cao, huyết áp thấp, đường huyết cao, tim mạch không tốt, loét đường ruột.
Nên hạn chế ăn sầu riêng vào buổi tối vì dễ gặp biến chứng.
Bởi vậy nên ăn giảm cơm, sau đó mới ăn sầu riêng để tránh tình trạng hấp thu năng lượng quá mức.
Trong sách Guinness có ghi, bơ là trái cây chứa nhiều chất dinh dưỡng nhất. Cứ
100 g thịt trái bơ chín thì lại có 60 g nước, 2,08 g protein, 20,1 g lipid, 7,4 g glucid, cho 1,26 g.
Các chất khoáng như canxi 12 mg, phốt pho 26 mg, sắt 0,6 mg, vitamin A 205 mg.
Các amino acid, cystine, tryptophan. Bên cạnh đó, quả bơ còn có nhiều chất kháng khuẩn.
Quả bơ có tác dụng làm giảm lượng cholesterol và mỡ trong máu.
Bảo vệ hệ thống tim mạch, huyết quản và gan, làm khỏe dạ dày, thanh lọc ruột.
Đây là loại quả rất thích hợp để bồi bổ cho trẻ em và người già.
Tuy nhiên, mỗi ngày chỉ nên ăn một quả.
Bên cạnh đó, bơ có hàm lượng mỡ thực vật rất cao, do đó không nên ăn nhiều vào buổi tối.
Quả xoài.
Một miếng xoài trung bình chứa 100 calo, 1 gram protein, 0,5 gram chất béo, 25 gram carbohydrate.
Ba gam đường và 3 gam chất xơ.
Khẩu phần này đáp ứng đủ nhu cầu hàng ngày về vitamin C, 35% vitamin A, 20% folic, 10% vitamin B6, 8% vitamin K và kali của cơ thể.
Xoài còn chứa canxi, sắt, đồng và một số hóa chất chống oxy hóa.
Chất chống oxy hóa zeaxanthin trong xoài giúp lọc những tia sáng xanh gây hại cho mắt.
Nhất là nguy cơ thoái hóa điểm vàng ở tuổi già.
Bên cạnh đó, một số chất dinh dưỡng như beta carotene có trong xoài còn giúp ngăn ngừa bệnh suyễn, ung thư tuyến tiền liệt và kết trực tràng.
Do có chỉ số đường cao, không nên ăn nhiều xoài về đêm, đặc biệt là với người mắc tiểu đường.
Thứ tư.
Măng cụt được xem là một loại quả rất giàu dinh dưỡng.
Với các vitamin như B1, C, chất đạm, chất béo.
Chất xơ, canxi, phốt pho và sắt.
Măng cụt còn chứa hỗn hợp kháng thể xanthone thiên nhiên có khả năng diệt khuẩn.
Do vậy, nên bổ sung măng cụt vào thực đơn ăn tráng miệng hoặc ăn vặt vào ban ngày.
sáu măng cụt
Nhưng tránh xa loại quả ngon này vào buổi tối vì nó có thể khiến giấc ngủ chập chờn.
Hơn nữa, chất xanthone trong măng cụt có thể phát huy tác dụng và gây ngộ độc.
Bởi vậy chỉ nên ăn loại quả này vào ban ngày.
Thư.
bảy măng cụt
N.
Aane.
Na cũng là một loại quả có nguồn dinh dưỡng rất phong phú, nhất là vitamin C.
Một quả na có thể cung cấp 1/5 nhu cầu vitamin C mà cơ thể cần.
Vì vậy, nó có tác dụng tăng cường hệ miễn dịch hiệu quả cho cơ thể.
Ngoài ra, na còn chứa rất nhiều chất xơ, carbohydrate, kali, một số vitamin và khoáng chất có lợi cho sức khỏe.
Quả na rất có ích cho người ăn kiêng hoặc đang muốn giảm cân, bởi nó không chứa chất béo bão hòa và cholesterol.
Na rất ngọt, lượng đường cao nhưng cần chú ý cẩn trọng khi ăn vào buổi tối.
Thứ sáu, thanh long. Thanh long là loại quả đặc sản quen thuộc của người Việt và nổi tiếng là giàu dinh.
tham lượng chất dinh dưỡng nó có thể giúp đỡ bệnh nhân giúp đỡ bệnh nhân giúp đỡ bệnh nhân
Dưỡng dồi dào của loại quả này mang lại nhiều lợi ích sức khỏe bất ngờ.
Trong quả thanh long có nhiều các vi nguyên tố như vitamin C, vitamin B1, B2, B3, canxi, phốt pho và sắt.
Thanh long được xem là loại trái cây giảm béo hiệu quả và có tác dụng phòng chống táo bón.
Thanh long là loại trái cây chứa nhiều đường, không nên ăn nhiều vào buổi tối.
Những người bị rối loạn đường ruột, tiêu chảy.
Tiểu đường, đặc biệt nên tránh xa loại quả này sau bữa tối.
Trái cây rất cần thiết trong chế độ dinh dưỡng của con người.
Tuy nhiên, bạn cần chú ý xây dựng chế độ ăn thật hợp lý.
Hầu hết mọi người đều thích ăn trái cây.
Trái cây bổ sung rất nhiều chất dinh dưỡng cho cơ thể.
Là nguồn cung cấp vitamin A và C chính trong chế độ ăn uống của con người.
Vì vậy, trái cây rất quan trọng đối với cơ thể.
Mặc dù trái cây rất tốt.
Nhưng biết loại quả nào nên ăn vào thời điểm nào trong ngày.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân được tốt nhất.
Có thể ăn hoa quả vào buổi tối.
Tuy nhiên, nên chọn những loại quả.
Tốt cho cơ thể mình.
Một vài chú ý khi ăn trái cây.
Để nhận được tối đa chất dinh dưỡng trong trái cây.
Bạn nên ăn trái cây tươi và giàu chất xơ.
Ăn cả vỏ lẫn phần thịt.
Nên ăn trái cây theo mùa.
Và ăn đa dạng loại quả.
Nếu bị bệnh thận.
Bạn nên chọn những loại trái cây chứa ít kali.